Sóng lớn đã đánh vỡ hệ thống kè và đường ven biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tình trạng vỡ bờ kè kéo theo xâm thực của biển đang ngày càng nghiêm trọng và nguy cơ sập bất cứ lúc nào.
Người dân ở khu vực ven biển lo lắng, bất an nếu hệ thống kè này không sớm được gia cố, bảo đảm an toàn.
Hơn 500 mét bờ kè ven biển Sa Huỳnh bị vỡ, sụt lún kéo dài.
Tường bờ đê chắn sóng bị ngã đổ do sóng biển đánh.
Nhiều đoạn bê tông bị vỡ, chân móng dưới đê kè bị cuốn trôi.
Sóng lớn đánh sập 500 mét kè chắn ven biển đã làm sóng biển xâm thực lấn sâu vào tuyến đường giao thông ven biển.
Hơn 200 mét đường giao thông ven biển bị sụp lún.
Nhiều đoạn đường bị hư hỏng, lấn sâu vào khu vực dân cư, nguy cơ sập công trình y tế, đe dọa nhà dân ven biển.
Hiện tình trạng vỡ và sập bờ kè tiếp tục kéo dài khiến người dân bất an lo lắng.
Bên cạnh việc giảm thiểu tình trạng sóng xâm thực, hệ thống kè và đường giao thông ven biển Sa Huỳnh còn bảo vệ hơn 200 hộ dân cùng các công trình dân sinh ven biển.
Hiện chính quyền địa phương đã tạm ứng ngân sách khoảng 500 triệu đồng để gia cố tạm hệ thống kè đường ven biển Sa Huỳnh.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp trước mắt, còn về lâu dài, nếu không có biện pháp bảo vệ an toàn công trình này sẽ tiếp tục bị hư hỏng trước sự tàn phá của sóng biển.